Bốn người đã thiệt mạng và 28 người bị thương trong một vụ xả súng tại một bữa tiệc sinh nhật ở thị trấn.
Dadeville, bang Alabama của Mỹ vào cuối tuần qua. Vụ xả súng xảy ra vào khoảng 22 giờ 34 phút ngày 15.
Tháng 4 theo giờ địa phương. Cảnh sát hiện chưa công bố thông tin nào liên quan đến nguyên nhân.
Dẫn đến vụ nổ súng hoặc liệu có nghi phạm nào đang bị giam giữ hay không. Theo lời khai của các nhân.
Chứng vụ nổ súng xảy ra tại một bữa tiệc sinh nhật của một thanh niên 16 tuổi và hầu hết các.
Nạn nhân đều là thanh thiếu niên. Hiện cuộc điều tra về vụ xả súng đang được triển khai. Và.
Cảnh sát khuyến khích bất kỳ người nào có thông tin liên quan đến vụ việc hãy trình báo.
Những giờ qua thì thế giới luôn theo dõi sát mọi diễn biến chính trị và an ninh tại Sudan.
Nơi đang xảy ra các cuộc giao tranh giữa quân đội và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF. Theo các.
Bác sĩ Sudan thì ít nhất 61 dân thường đã thiệt mạng và hàng trăm người khác bị.
Thương trong các cuộc giao tranh ở nước này kể từ ngày 15 tháng 4. Nhiều cuộc họp khẩn đã được.
Tiến hành với những lời kêu gọi các bên Sudan trở lại bàn đàm phán để thu hẹp sự khác biệt.
Bất đồng, đặc biệt là về việc sáp nhập các lực lượng hỗ trợ nhanh và quân đội Sudan. بفتح ممرات آمنة.
Ngày 16 tháng 4, quân đội Sudan và phe bán quân sự các lực lượng hỗ trợ nhanh đã đồng ý với.
Đề xuất của Liên Hợp Quốc về việc mở một hành lang nhân đạo cho các trường hợp khẩn cấp 3 giờ.
Mỗi ngày. Tuy nhiên, thỏa thuận này vẫn rất mong manh khi cả hai bên đều bảo lưu quyền đáp trả nếu.
Bên còn lại vi phạm. Hình ảnh khói đen nghi ngút, tiếng súng vang lên liên tục tại thủ đô Khartoum.
Và nhiều thành phố khác của Sudan vẫn tràn ngập trên các phương tiện truyền thông quốc tế.
Cùng với đó là hàng loạt các cuộc họp khẩn cấp từ quốc tế đang được tiến hành trong sự khẩn trương.
Và căng thẳng để tìm giải pháp cho tình hình Sudan. Tại Ethiopia, Hội đồng An ninh và Hòa bình.
Của Liên minh châu Phi AU đã nhóm họp khẩn, kêu gọi các bên tại Sudan hành động kiềm chế và trở lại.
Bàn đối thoại. Hội đồng này đã ra tuyên bố bày tỏ quan điểm phản đối bất cứ sự can thiệp nào từ bên.
Ngoài, vốn có thể làm phức tạp thêm tình hình ở Sudan. Chủ tịch Ủy ban châu Phi Faki Mahamat cũng.
Lên kế hoạch ngay lập tức tới Sudan để giúp quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh đạt được.
Một lệnh ngừng bắn nhanh chóng. Một cuộc họp khẩn của Liên đoàn Ả Rập cũng đã diễn ra, hối thúc các.
Bên ngừng ngay lập tức tất cả các cuộc đụng độ vũ trang để bảo vệ dân thường và toàn vẹn lãnh thổ.
Cũng như chủ quyền của Sudan. Tại cuộc họp, đại diện của Sudan tại Liên đoàn Ả Rập cũng đã cập nhật.
Về tình hình mới nhất của đất nước.
Quân đội đã phòng thủ và giao chiến với các lực lượng hỗ trợ nhanh. Họ đã có thể kiểm soát tình hình.
Cũng như đẩy lùi được các cuộc tấn công của lực lượng nổi dậy. Quân đội cũng đã gây ra một số tổn thất.
Cho đối thủ, nhưng vẫn còn một số nơi nữa mà các lực lượng hỗ trợ nhanh đã chiếm giữ ở các thành phố gần Khartoum.
Liên Hợp Quốc, Liên minh châu Âu và các cường quốc như Mỹ, Trung Quốc, Nga đã kêu gọi các bên tại Sudan.
Phải chấm dứt ngay lập tức các hành động thù địch. Các nước trong khu vực châu Phi cũng đã ngỏ lời.
Sẵn sàng hòa giải cho các bên tại Sudan nhằm hướng tới hòa bình và sự ổn định cho quốc gia châu Phi này.
Nói riêng và toàn khu vực nói chung.
Ngày hôm qua tại Điện Kremlin.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Lý Thượng Phúc.
Cuộc gặp còn có sự tham dự của Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu.
Tổng thống Putin đánh giá cao hợp tác Nga-Trung trong lĩnh vực quân sự.
Phát biểu tại cuộc gặp, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh rằng.
Quan hệ giữa Nga và Trung Quốc đang phát triển rất tốt đẹp trên mọi lĩnh vực.
Đồng thời, Moscow và Bắc Kinh đang tích cực hợp tác trong lĩnh vực quân sự.
Tổng thống Vladimir Putin cũng nhắc lại chuyến thăm gần đây.
Của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình diễn ra rất hiệu quả.
Họ đã thảo luận về hợp tác trong nhiều lĩnh vực.
Bao gồm hợp tác theo kênh của các bộ quốc phòng.
Về phần mình, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Lý Thượng Phúc nhấn mạnh.
Ông đã đặc biệt chọn Nga cho chuyến thăm nước ngoài đầu tiên trên cương vị của mình.
Nhằm nhấn mạnh tính chất đặc biệt và tầm quan trọng của chiến lược quan hệ song phương.
Theo Bộ trưởng Trung Quốc, sự tương tác này sẽ không nhằm chống lại các nước thứ ba.
Và Trung Quốc sẽ tiếp tục hợp tác với Nga ở mọi cấp độ.
Vì sự phát triển và thịnh vượng của toàn thế giới.
Dự kiến các bên sẽ thảo luận về tình trạng và triển vọng hợp tác song phương.
Trong lĩnh vực quốc phòng, cũng như các vấn đề thời sự về an ninh toàn cầu và khu vực.
Chuyến thăm Nga của Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc đang thu hút sự chú ý của phương Tây.
Trong bối cảnh họ ra sức thuyết phục, thậm chí ngăn cản Bắc Kinh hỗ trợ Moscow.
Trong chiến dịch quân sự đặc biệt.
Ngoại trưởng nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đã bắt đầu cuộc họp kéo dài 3 ngày.
Tại thị trấn nghỉ dưỡng Karuizawa thuộc tỉnh Nagano, miền trung của Nhật Bản.
Trong buổi làm việc đầu tiên, quan chức ngoại giao các nước nhất trí sự đoàn kết đóng vai trò quan trọng.
Trong giải quyết các vấn đề địa chính trị ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Dự kiến trong 2 ngày tới, các ngoại trưởng G7 sẽ thảo luận các vấn đề như cuộc khủng hoảng Ukraine.
Giải trừ hạt nhân chế độ Taliban cầm quyền tại Afghanistan.
Theo các quan chức chính phủ Nhật Bản, hội nghị cũng sẽ thảo luận về việc tăng cường hợp tác.
Với các nước đang phát triển ở Nam bán cầu.
Nhiều nước trong số đó vẫn giữ thái độ trung lập đối với cuộc xung đột ở Ukraine.
Cũng như vấn đề an ninh lương thực.
Những kết quả của hội nghị ngoại trưởng G7 sẽ định hình các cuộc thảo luận tại hội nghị thượng đỉnh G7.
Dự kiến diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 5 tại Hiroshima của Nhật Bản.
Nước Pháp tiếp tục rơi vào chia rẽ sâu sắc sau khi luật cải cách hưu trí mới được ban hành.
Tổng thống Macron dự kiến sẽ có.
Bài diễn văn vào tối ngày hôm nay để giải thích cũng như xoa dịu sự phẫn nộ của người dân.
Trong khi lực lượng đối lập và các nghiệp đoàn lao động từ chối đối thoại và tuyên bố sẽ tiếp tục đấu tranh để phản đối.
Trong bài phát biểu, Tổng thống Pháp Macron sẽ đề cập tới những tác động đối với nước Pháp.
Trong hơn 3 tháng đầy sóng gió vừa qua, đồng thời sẽ nhấn mạnh những mặt tích cực.
Mà luật cải cách hưu trí mới sẽ đưa đến cho người dân, nhất là giúp giải quyết công ăn việc làm và giảm thuế khóa.
Trong khi đó, các cuộc biểu tình tự phát tiếp tục diễn ra trên toàn nước Pháp, gây ra tình trạng mất an ninh.
Các nghiệp đoàn lao động Pháp đã từ chối đề nghị đối thoại từ Tổng thống Emmanuel Macron.
Và chỉ trích ông Macron đã xem thường ý kiến của người dân lao động khi vội vã ký ban hành luật cải cách hưu trí mới.
Các nghiệp đoàn lao động Pháp tuyên bố cuộc đấu tranh vẫn chưa kết thúc.
Và sẽ phát động ngày đình công vào tuần hành thứ 13 vào ngày 28 tháng 4.
Và đặc biệt là kêu gọi toàn thể người dân Pháp hưởng ứng tham gia Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 tới.
Để tạo ra cơn sóng thần nhân dân.
Theo lộ trình, luật cải cách hưu trí mới sẽ chính thức có hiệu lực từ tháng 9 năm 2023.
Ngày 16 tháng 4, trên khắp Hàn Quốc đã diễn ra nhiều hoạt động, sự kiện tưởng niệm các nạn nhân.
Trong thảm họa chìm phà Sewol cách đây đúng 9 năm.
Trong thảm họa đau thương này thì 304 người đã thiệt mạng.
Trong đó có 261 học sinh và giáo viên của trường trung học cơ sở Đan Quân.
Khoảng 100 người đã tham gia lễ tưởng niệm tại một cảng ở Mokpo, cách Seoul
Km về phía tây nam, nơi đặt xác tàu Sắc và Seoul.
Trong khi đó, có khoảng 2.000 quan chức chính phủ, gia quyến người bị nạn và người dân Hàn Quốc.
Đã có mặt tham dự buổi lễ riêng tại vườn Hoa Rang ở Ansan.
Những người tham dự đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ các nạn nhân.
Lễ tưởng niệm cũng diễn ra tại công viên gia đình Incheon ở Incheon với khoảng 200 người tham dự.
Trong đó có thị trưởng thành phố cùng các quan chức chính phủ.
Và Sewol nặng hơn 6.800 tấn chở 476 hành khách trên đường đến đảo nghỉ mát Jeju.
Bất ngờ bị nghiêng và chìm dần.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngoài ra thì nhiều nước khác tại khu vực châu Á cũng ghi nhận mức tăng rất nhanh. Đây là nội dung theo một báo cáo hàng tháng của Tổ chức Y tế Thế giới WHO được công bố mới đây. Báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới cho thấy số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 đã tăng gần 481% ở Đông Nam Á.
Và 144% ở khu vực Đông Địa Trung Hải.
Trong khi đó, xét theo quốc gia, số ca mắc mới ở Nepal tăng nhanh nhất, lên tới gần 1.200.
Tiếp đến là Ấn Độ.
Theo các bác sĩ Ấn Độ, con số nhiễm mới COVID-19 có thể tăng lên.
Trong vài tuần tới, dự báo có thể tăng mạnh nhất trong khoảng 2 tuần.
Trong khi đó, chuyên gia y tế ở Thái Lan đã kêu gọi người dân nước này cảnh giác nguy cơ nhiễm biến thể phụ.
XBB 1.16 của Omicron gây bệnh COVID-19, đặc biệt trong dịp Tết cổ truyền.
Bộ trưởng Y tế Singapore cảnh báo đảo quốc Sư Tử đang bước vào đợt lây nhiễm COVID-19 mới.
Với số ca mắc hàng ngày ước tính tăng từ khoảng 1.400 ca trong tháng 3 lên 4.000 trường hợp chỉ trong tuần trước.
Khoảng 30% số ca mắc COVID-19 hiện nay là tái nhiễm, cao hơn mức từ 20 đến 25% của đợt dịch gần nhất.
Các chuyên gia y tế đang kêu gọi người dân cảnh giác hơn để tự bảo vệ bản thân.
Cũng như bảo vệ sức khỏe cho những người cao tuổi trong gia đình khỏi nguy cơ mắc COVID-19.
thưa quý vị theo số liệu của liên hợp quốc tính đến ngày mười bốn tháng bốn
4, thì Ấn Độ đã chính thức vượt Trung Quốc trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới.
1 425 782 975 người.
Và với tốc độ tăng thêm trung bình là 36.400 người mỗi ngày.
Thì dân số Ấn Độ dự kiến sẽ vượt Trung Quốc khoảng 3 triệu người vào cuối năm nay.
Trong khi nhiều quốc gia ở khu vực châu Á là Nhật Bản này, Hàn Quốc hay là Trung Quốc.
Đang phải đối mặt với vấn đề già hóa dân số khi mà tỷ lệ sinh giảm mạnh.
Thì tại Ấn Độ, chính quyền nhiều khu vực nông thôn lại đang phải đau đầu.
Tìm cách kiểm soát tỷ lệ sinh và khuyến khích người dân thực hiện các biện pháp kế hoạch hóa gia đình.
Nội dung này cũng sẽ đến trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã chú ý quan tâm theo dõi. Chị Pratima Kumari là người đi đầu trong nỗ lực của bang Bihar, Ấn Độ, nhằm kêu gọi mỗi cặp vợ chồng không nên có nhiều hơn hai con. Với thuốc tránh thai và bao cao su miễn phí, chị đi khắp các cánh đồng ngô và những vườn dứa rộng lớn để gặp gỡ những người dân làng, tuyên truyền và kêu gọi họ sử dụng các biện pháp kế hoạch hóa gia đình. Tuy nhiên, điều này
Triệt sản và 4.000 rupee cho nam giới. Mặc dù vậy, dữ liệu từ các cuộc khảo sát cho thấy đàn ông địa phương kiên quyết từ chối lời đề nghị này.
Vì họ tin rằng việc làm này sẽ làm tổn hại đến sự nam tính của họ.
Tôi có tất cả 7 đứa con.
Vợ chồng anh đã tiến hành phẫu thuật chưa?
Việc đó dành cho vợ tôi.
Anh có muốn phẫu thuật không?
Tại sao tôi phải làm vậy?
Tôi sẽ không làm.
Kisangani đóng vai trò quan trọng đối với dân số Ấn Độ.
Chúng tôi đứng thứ hai về tổng tỷ lệ sinh của cả nước.
Điều đáng tiếc là bởi đây là huyện nghèo nên việc dân số tăng nhanh như vậy sẽ tạo ra nhiều khó khăn cho chúng tôi.
Điều đáng tiếc ở đây là huyện nghèo nên việc dân số tăng nhanh như vậy sẽ tạo ra nhiều khó khăn cho chúng tôi khi nguồn lực có hạn.
Có rất nhiều quan niệm sai lầm của người dân khiến chúng tôi gặp khó khăn trong việc giúp họ hiểu rõ vấn đề.
Chúng tôi đang cố gắng để giảm tổng tỷ suất sinh.
Đồng thời giúp các cặp vợ chồng duy trì khoảng cách giữa những đứa con.
Nhằm giúp xã hội của chúng ta luôn khỏe mạnh và tốt đẹp.
Theo một khảo sát thực tế, 8 trên 14 phụ nữ tại bang Bihar của Ấn Độ được hỏi cho biết họ mong muốn có ít nhất 5 người con.
Sáu phụ nữ còn lại cho biết xu hướng giới tính là nguyên nhân chính khiến họ lựa chọn việc sinh nhiều hơn hai con.
Đây là đứa con gái thứ tư của tôi. Tôi đã hy vọng mình có một bé trai, nhưng điều đó đã không xảy ra.
Tôi có ba đứa con, tôi không muốn sinh thêm em bé nữa.
Một đứa trẻ rất tốn kém, ba đứa là đủ rồi.
Các quan chức bang Bihar của Ấn Độ cho biết họ đang thất bại trong nỗ lực kiểm soát sự gia tăng dân số.
Theo báo cáo về kế hoạch kiểm soát dân số của bang năm.

các quan chức bang bihar cho biết họ đang thất bại trong nỗ lực kiểm soát tỷ lệ sinh